Sáng ngày 16 tháng 6, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm thông báo tạm ngưng tiếp nhận bệnh nhân.
Vì một trường hợp dương tính Covid-19 làm việc tại đây.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm thông báo tạm ngưng khám chữa bệnh từ ngày 16 tháng 6.
Để phục vụ các công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ sáng sớm, các cổng ra vào bệnh viện này ở các đường Hồng Bàng và Tán Đà đều ngưng hoạt động.
Người dân không được ra vào bệnh viện.
Hiện bệnh viện đang lấy mẫu xét nghiệm tất cả nhân viên và bệnh nhân nội trú.
Công tác lấy mẫu xét nghiệm diễn ra ngay tại sảnh khu nhà A.
Nhiều bệnh nhân nội trú và nhân viên bệnh viện xếp hàng để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, một nhân viên y tế khoa nội thần kinh Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Có chồng bị ho sốt đến khám tại bệnh viện này.
Qua xét nghiệm RT-PCT khẳng định người này dương tính với Covid-19.
Nữ nhân viên khoa nội thần kinh cũng có kết quả dương tính với Covid-19 ngay sau đó.
Do đã có thông báo trước về việc tạm ngưng nhận bệnh nhân.
Nên sáng ngày 16 tháng 6, tại bệnh viện hầu như không xảy ra tình trạng nhiều người dân tới khám nhưng phải quay về.